Là công bố hết dịch. Nếu tính theo quy định này thì Việt Nam đã đủ điều kiện để công bố hết dịch Covid-19 hay chưa? Vậy khi nào Việt Nam mới công bố hết dịch? Đó là câu hỏi nhận được rất nhiều sự quan tâm của cộng đồng. Xin mời quý vị cùng lắng nghe họ nói gì ngay sau đây. Mới đây, trong phiên thảo luận của Quốc hội về tình hình kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân đã đưa ra kiến nghị Việt Nam cần công bố hết dịch ở trong nước với ba tiêu chí.
Một là tỷ lệ người nhiễm trên 1 triệu dân không quá 5 người. Hiện ta chỉ có 3,1 người nhiễm trên 1 triệu dân.
Hai là tỷ lệ người đang điều trị không quá một người trên 1 triệu dân, hiện chỉ có 0,2 người.
Và thứ ba là không có người chết.
Thông tin này khi được chia sẻ trên các báo và.
Đàn mạng xã hội đã nhận được rất nhiều sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Nhiều ý kiến cư dân mạng bày tỏ ủng hộ kiến nghị của ông Nguyễn Thiện Nhân.
Việt Nam ta 2 tháng rồi không có dịch trong cộng đồng.
Vậy công bố không còn dịch, hết dịch trong nước là đúng rồi, để còn làm ăn và phát triển.
Nhưng mở cửa thì cần có biện pháp quản lý nguồn bệnh xâm nhập từ bên ngoài.
Chúng ta đang kiểm soát dịch rất tốt.
Theo tôi, nên mở cửa trở lại để thông thương phát triển kinh tế.
Nhưng cần có lộ trình và kế hoạch cụ thể từng bước một, tránh bùng phát dịch trở lại.
Rất cần công bố hết dịch vì điều đó là sự thật.
Nhưng cần có kiểm soát ở cuộc sống bình thường mới.
Những người mà cứ bảo không được mở cửa giao thương là những người chưa thể hình dung ra hậu quả về kinh tế.
Bệnh có tiền còn chạy chữa được, chứ đã bệnh mà còn không có tiền thì phải làm sao?
Tranh luận về công bố hết dịch trong nước, mở cửa trở lại với các quốc gia đã an toàn.
Đại biểu Nguyễn Lân Hiếu, Giám đốc Bệnh viện Đại học Y cho ý kiến.
Cần rất thận trọng bởi làn sóng dịch lần thứ hai vẫn đang treo lơ lửng ở nhiều quốc gia.
Trung Quốc cũng đang có dấu hiệu bùng phát dịch trở lại ở một số nơi.
Đồng quan điểm này, nhiều cư dân mạng cũng bày tỏ lo lắng.
Việt Nam trong thời gian qua đã chống dịch rất tốt.
Hiện tại, tình hình dịch bệnh tại các nước khác vẫn chưa kiểm soát hết.
Nguy cơ còn đang rất cao nên Việt Nam cần thận trọng việc mở cửa thương mại trở lại.
Ai cũng muốn hết dịch, ai cũng muốn mở cửa kinh tế, đất nước phát triển.
Nhưng cái được trước mắt rất nhỏ.
Nếu xảy ra đợt bùng phát mới, lúc đó thiệt hại về kinh tế xã hội, nhân mạng rất lớn.
Công bố hết dịch đồng nghĩa với việc phải mở cửa thị trường.
Trong khi các nước khác đang có nguy cơ bùng phát lại dịch thì việc mở cửa thị trường là quá nguy hiểm.
Rủi ro dịch bùng phát trở lại cao lắm, chúng ta cứ theo dõi tình hình các nước quanh ta là hiểu ngay.
Hôm nay tuyên bố hết dịch, ngày mai lại bùng phát thì có nên không?
Đến thời điểm hiện tại, Việt Nam được đánh giá là một trong những nước thành công nhất trên thế giới.
Trong cuộc chiến chống dịch COVID-19 khi khống chế thành công dịch bệnh.
Trong nhiều tuần gần đây, không có thêm trường hợp lây nhiễm trong cộng đồng.
Cũng như đến nay chưa có ai tử vong vì căn bệnh này.
Có được thành công đó là nhờ sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước, sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Đội ngũ thầy thuốc, lực lượng công an nhân dân, quân đội nhân dân, các lực lượng chức năng khác.
Và đặc biệt là sự đoàn kết, tinh thần chống dịch như chống giặc của toàn xã hội.
Đông đảo cư dân mạng cho rằng việc công bố hết dịch cần được cân nhắc.
Để làm sao Việt Nam giữ được thành quả chống dịch trong 6 tháng vừa qua?
Đồng thời tạo điều kiện để thực hiện tốt mục tiêu kép chống dịch hiệu quả và phát triển kinh tế xã hội.
Việt Nam công bố hết dịch trong nước, mở cửa trở lại với các quốc gia đã an toàn.
Ý kiến quan điểm của bạn về kiến nghị này như thế nào?
Hãy cùng tương tác và chia sẻ với chúng tôi trên trang fanpage chính thức của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay đang là thời điểm mà người dân thu hoạch vụ chiêm xuân 2020.
Do vậy, nhiều gia đình trên địa bàn các huyện ngoại thành Hà Nội đã vô tư đem thóc ra phơi tại một số tuyến đường.
Không chỉ phơi thóc ở đường làng, người dân còn ngang nhiên phơi thóc ở các đường tỉnh lộ.
Gây khó khăn cho việc di chuyển của các phương tiện giao thông.
Tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông thường trực từ hoạt động phơi nông sản theo kiểu tự phát như hiện nay.
Và trên thực tế, việc phơi thóc kiểu như thế này thì không chỉ gây mất an toàn giao thông, mất mỹ quan phản cảm.
Mà chất lượng thóc khi phơi cũng không đảm bảo bởi bụi và cát đá sỏi trên đường lẫn vào thóc gạo sau khi được xay ra.
Và mời quý vị cùng theo dõi câu chuyện giao thông ngày hôm nay. Những hình ảnh không khó để bắt gặp tại các huyện ngoại thành Hà Nội những ngày gần đây. Trong nhà, ngoài ngõ, đường làng, ngõ xóm, mọi khoảng trống đều được tận dụng để phơi thóc. Và khi không còn đủ chỗ thì thóc lúa tràn cả ra đường quốc lộ, thậm chí là cả đại lộ như thế này. Một là vì không cho phơi, hai nữa là đi gặt về phơi ngay, muốn chúng tôi muốn phơi ngay để lấy nắng cho nó khô. Còn nếu không phơi ngay thì nó bị làm sao? Không phơi ngay nó bị nó mộng chú ạ. Mộng trắng. Phơi ở đây cho nó chóng khô hơn. Thế nhưng mà các chú là các chú cấm không cho chúng tôi.
những hình ảnh không khó để bắt gặp tại các huyện ngoại thành hà nội những ngày gần đây
trong nhà ngoài ngõ đường làng ngõ xóm mọi khoảng trống đều được tận dụng để phơi thóc
và khi không còn đủ chỗ thì thóc lúa tràn cả ra đường quốc lộ thậm chí là cả đại lộ như thế này